Do ảnh hưởng của cơn bão Linh Linh tại khu vực Hàn Quốc và để đảm bảo an toàn.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Airlines đã điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay.
Đến và đi từ Seoul và Busan của Hàn Quốc trong ngày 7 tháng 9.
Cụ thể, Vietnam Airlines sẽ lùi giờ khởi hành từ 6 đến gần 9 tiếng với các chuyến bay VN426.
VN427, VN422, VN423 giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Busan.
Lùi giờ khởi hành 8 tiếng đối với các chuyến bay VN414, VN415, VN404, VN405.
Giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Seoul, hủy các chuyến bay VN 436, VN 437 giữa Đà Nẵng và Busan.
Hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng bởi cơn bão sẽ được hãng hỗ trợ.
Chuyển đổi sang các chuyến bay khác cùng hành trình nếu có yêu cầu.
Ngoài ra, hành khách trên các chuyến bay bị hủy giữa Đà Nẵng và Busan.
Cũng được Vietnam Airlines đặt lại hành trình miễn phí bay nối chuyến đi Busan.
Qua Hà Nội và.